các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia Hà Nội, Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hà Nội đã tổ chức trọng thể lễ kỷ niệm về điều chỉnh địa giới hành chính thành phố Hà Nội và đón nhận huân chương độc lập hạng nhất.

tại trung tâm hội nghị quốc gia hà nội đã tổ chức trọng thể lễ kỷ niệm về điều chỉnh địa chương độc hạng nhất